Trong bối cảnh hàng không liên tục tăng trưởng hai con số, sân bay Tân Sơn Nhất luôn được nhắc đến như một điểm nghẽn về hạ tầng.
Tất cả trên trời dưới đất, tất cả bên trong và bên ngoài.
Để giải quyết vấn đề này, Chính phủ giao cho Bộ Giao thông Vận tải trình phương án đầu tư xây dựng nhà ga T3.
Và tại buổi tọa đàm thảo luận phương án đẩy nhanh tiến độ mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất, Bộ Giao thông Vận tải đã đưa ra một số giải pháp cụ thể.
Theo dự báo của Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế, Việt Nam sẽ trở thành thị trường hàng không tăng trưởng đứng thứ 5 trên thế giới về lượng khách quốc tế và hàng hóa được vận chuyển.
Trong nước, tỷ lệ người dân đi máy bay tăng nhanh, với dân số gần 100 triệu người, hàng không nội địa sẽ tăng trung bình 15% một năm trong thời gian tới.
Tuy nhiên, trong bối cảnh hàng không liên tục tăng trưởng hai con số, sân bay Tân Sơn Nhất luôn được nhắc đến như một điểm nghẽn về hạ tầng.
Trong đợt xếp hạng 6 cảng hàng không.
Thì sân bay Tân Sơn Nhất đứng cuối bảng xếp hạng về hạ tầng.
Bộ Giao thông Vận tải đã giao cho Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV nghiên cứu tiền khả thi dự án.

Với đó, Bộ Giao thông Vận tải cũng tính toán khai thác các sân bay trên trục Bắc Nam để giảm tải cho sân bay Tân Sơn Nhất.